Đêm hôm qua mùng 4 tháng 10, giá vàng thế giới đã phải trải nghiệm bước giảm lớn nhất trong 15 tháng qua tới 3%.
Đây cũng là con sóng lớn đầu tiên của thị trường thế giới sau sự kiện Brexit hồi cuối tháng 6.
Chính kịch bản tiêu cực trên đã khiến cho mỗi lượng vàng SJC trong nước sáng nay lao dốc mạnh với 500.000 đồng một lượng.
Cập nhật lúc 14 h ngày 5 tháng 10 năm 2016, vàng SJC tại thành phố Hồ Chí Minh giao dịch ở mức 35,3 triệu đồng một lượng mua vào.
35,55 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 560.000 đồng một lượng chiều mua và giảm 530.000 đồng một lượng chiều bán so với sáng ngày hôm qua.
Vàng SJC tại Hà Nội và Đà Nẵng cũng có mức giảm tương tự, giao dịch xuống mức 35,3 triệu đồng một lượng mua vào.
Đến 35,57 triệu đồng một lượng bán ra.
So với chiều hôm qua, vàng Doji Hà Nội hạ giao dịch xuống mức 35,3 triệu đồng một lượng mua vào.
Đến 35,5 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 610.000 đồng một lượng chiều mua và giảm 530.000 đồng một lượng.
Chiều bán. Tương tự, giá vàng Doji Sài Gòn cũng hạ xuống mức 35,35 triệu đồng một lượng mua vào, 36,5 triệu đồng một lượng bán ra.
Hôm nay, các thương hiệu vàng lớn đồng loạt giảm giá, trong đó có vàng của Sacombank niêm yết giá mua vào cao nhất là 35,95 triệu đồng một lượng.
Trong khi giá bán ra thấp nhất là 35,5 triệu đồng một lượng thuộc về TP Bank Go.
Thứ hai thì một chủ tịch của một Fed thì cũng đã tuyên bố và khuyến nghị rằng là Fed nên có.
Chính sách là thắt chặt dần chính sách tiền tệ và xóa dần và tăng dần cái chính sách lãi suất lên.
Thì đấy nó là yếu tố mà nó không thuận lợi được cho vàng, bởi vì khi đấy thì thứ nhất là nó sẽ kiểm soát được vấn đề lạm phát.
Thứ hai nữa là nó cũng không nó cũng chứng tỏ cho thấy rằng là nền kinh tế Mỹ đã có những cái dấu hiệu ổn định.
Và khi kinh tế ổn định và không có lạm phát cao thì vàng thường sẽ khó có thể được tăng.
Giá vàng thế giới giảm về dưới mốc.
1.300 đô la Mỹ một ounce là sự sụt giảm mạnh nhất trong vòng hơn một năm qua.
Khi đồng bảng Anh giảm quá thấp so với đô la do sự kiện Brexit tại Anh.
Đồng bạc xanh tăng lên cao nhất 2 tháng qua so với các đồng tiền chủ chốt trong giỏ tiền tệ.
Xu hướng bán tháo vàng cùng việc Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB giảm tốc in tiền càng làm giá vàng giảm mạnh.
Hiện tại giá vàng giao ngay đã giảm còn 1.271 đô la một ounce.
Giá vàng giao tháng 12 xuống chỉ còn mức 1.269.
Đô la Mỹ một ounce. Tập đoàn Doji cho rằng đà giảm mạnh này đang tạo ra tâm lý không đồng nhất từ phía nhà đầu tư.
Những người đã mua vàng ở mức giá cao trước đó không tránh khỏi cảm giác hoang mang.
Còn với những nhà đầu tư đang canh giá thấp để mua vào thì có thể coi đây là tín hiệu tốt để tham gia thị trường.
Hiện tại thì chưa có những cái dấu hiệu để mà hỗ trợ được trong giá vàng trong ngắn hạn.
Tuy nhiên, nếu như có bất cứ một yếu tố gì mà liên quan đến chính trị hoặc là kinh tế bất ổn.
Có dấu hiệu bất ổn thì vàng sẽ lại quay trở lại.
Ở xung quanh mốc từ 1.300 đến 1.400, còn nếu không thì trong ngắn hạn nó dao động khoảng từ 1.200 đến 1.300. Trong phiên giao dịch hôm qua, thị trường có sự đan xen giữa người bán và người mua.
Trong đó khách bán vàng vẫn chiếm áp đảo.
Mức độ tham gia của giới đầu tư hiện nay vẫn mang tính dò xét và chủ yếu phát sinh các giao dịch nhỏ lẻ.